Một nhóm đối tượng từ 23 đến 30 tuổi đang tụ tập tại khách sạn trên đường Võ Văn Kiệt.
Quận Sơn Trà để tổ chức tiệc ma túy đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường An Hải Đông bắt giữ.
Thông tin sẽ có trong cụm tin.
Qua công tác kiểm tra lưu trú, công an phường An Hải Đông phát hiện một nhóm thanh niên.
Có biểu hiện nghi vấn tụ tập sử dụng ma túy.
Tiến hành làm việc tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một gói tinh thể màu trắng.
Một bộ loa đèn đĩa xứ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận gói tinh thể màu trắng là ketamin.
Vừa được nhóm đối tượng mang đến để cùng nhau sử dụng.
Số đối tượng này được đưa vào diện quản lý ma túy của phường.
Nhưng vẫn rủ nhau tiếp tục tụ tập ăn chơi và sử dụng trái phép chân ma túy.
Qua test nhanh, ba đối tượng dương tính với ma túy.
Tại tỉnh Quảng Nam, Công an thành phố Hội An phối hợp với Công an phường Cẩm Châu.
Kiểm tra quán karaoke Nam Bảo, phát hiện 4 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Và ba đối tượng khác đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy về tổ chức sử dụng trái phép.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hội An đang củng cố hồ.
sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật